Thưa quý vị và các bạn, hiện nay khi mà số lượng các địa điểm vùng cách ly y tế được thiết lập ngày càng nhiều thì nhu cầu khám chữa bệnh của người dân càng gia tăng.
Với mong muốn được hỗ trợ cộng đồng, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã triển khai mô hình Bác sĩ ơi thông qua phần mềm ứng dụng iShopCare.
Theo đó thì nhiều bệnh nhân là F0, F1 và một số trường hợp mắc các bệnh thông thường khác cũng sẽ được tư vấn, hỗ trợ điều trị kịp thời, an toàn trong mùa dịch.
Đây là một buổi hướng dẫn điều trị cho bệnh nhân.
F0 có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh. Bệnh nhân khởi phát từ ngày 31 tháng 7 năm 2021 với các triệu chứng nhẹ và đang được điều trị tại nhà.
Thông qua phần mềm iSoftcare, phần mềm kết nối tư vấn sức khỏe trực tuyến, bệnh nhân đã được bác sĩ tại bệnh viện 199 hỗ trợ điều trị từ xa.
Tư vấn về chế độ ăn uống, vệ sinh và theo dõi các triệu chứng của Covid-19.
Sau 9 ngày áp dụng theo bước hướng dẫn của bác sĩ, bệnh nhân đã có kết quả âm tính.
bệnh nhân khởi phát từ ngày ba mươi một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một với các triệu chứng nhẹ và theo dõi các triệu chứng của covid mười chín